Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin nhanh ngày 7 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang 6 đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể, vào lúc 10 giờ ngày 6 tháng 5, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã bắt quả tang 6 đối tượng mang quốc tịch Lào, gồm 3 nam, 3 nữ.
Đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp từ Lào vào Việt Nam trên xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Quá trình đấu tranh, lực lượng đánh án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và vũ khí trang bị.
Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp với lực lượng chức năng khởi tố vụ án.
Mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát 113 Công an tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành bàn giao đối tượng Trần Quang Vinh, 49 tuổi.
Trú tại phường Sương Huân, thành phố Nha Trang cho công an phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang để điều tra làm rõ về hành vi phạm tội của đối tượng.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 5, tổ công tác trong quá trình tuần tra đã phát hiện hai người đàn ông có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra. Qua kiểm tra phát hiện trên người của đối tượng Trần Quang Vinh có một bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá.
Ống xi lanh, một con dao và 6 điện thoại các loại. Ngoài ra, tổ công tác còn thu thêm một đoạn ống nhựa màu xanh có chứa chất tinh thể màu trắng.
Mà đối tượng Vinh ném dưới đất nghi là ma túy. Sau khi nắm rõ thông tin, cảnh sát 113 đã tiến hành mời hai người đàn ông này.
Cùng với tăng vật về công an phường Phương Sơn để tiếp tục làm rõ.
Còn vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Việt Phong, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Đồng Tháp, cựu nhân viên kinh doanh công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh.
Về tội tham ô tài sản với mức án là 18 năm tù. Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Trong quá trình bán hàng và thu hồi công nợ cho công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ của 14 đại lý phân bón tại các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và thành phố Cần Thơ.
Với tổng số tiền 1,4 tỷ đồng, nhưng bị cáo đã không nộp về cho công ty mà chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Việt Phong 18 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Và có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy kho chứa hàng hóa trên đường Trịnh Thị Dối ở xã Đông Thạnh.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó vào rạng sáng cùng ngày, người dân sống trên đường Trịnh Thị Dối đã phát hiện lửa bùng phát bên trong kho chứa hàng rộng hàng trăm mét vuông.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn đã điều phương tiện.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt ngọn lửa.
Vụ cháy đã khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi hư hỏng. Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết liên quan tới vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì.
Xảy ra tại thành phố Long Khánh khiến 568 người phải nhập viện khám và điều trị.
Ubnd tp Long Khánh đã chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra để xác minh làm rõ.
Quá trình kiểm tra và làm việc, ghi nhận tiệm bánh mì trên phục vụ khoảng 1.000 chiếc một ngày.
Không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ trên và không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tại đây có 4 người làm việc trực tiếp nhưng không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Và cũng không có giấy khám sức khỏe.